Tục chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 11 năm 2016, bàn về tình hình kinh tế xã hội tháng 11 và 11 tháng đầu năm 2017.
Cùng với đó, Chính phủ sẽ bàn về tình hình triển khai thực hiện nghị quyết số 01 của Chính phủ.
Về nhiệm vụ giải pháp chủ yếu chỉ đạo điều hành thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và dự toán ngân sách nhà nước, đề án xác định thiệt hại để bồi thường, hỗ trợ khôi phục sản xuất.
Và bảo đảm an sinh xã hội cho người dân bị ảnh hưởng môi trường biển tại 4 tỉnh miền Trung.
Về nghị quyết 01 của Chính phủ, Thủ tướng nêu rõ cần thúc đẩy phát triển kinh tế thị trường.
Bộ máy chính quyền cần phải hoạt động hiệu quả chống quan liêu.
Thủ tướng cũng nêu rõ kế hoạch thực hiện phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn.
Sẽ khẩn trương ký ban hành sau phiên họp này để làm cơ sở cho các thành viên chính phủ.
Cũng như các bộ ngành địa phương trong cả nước thực hiện.
Cũng tại phiên họp chính phủ chiều nay, một trong những nội dung đáng chú ý.
Tại kết luận chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Đó là Thủ tướng yêu cầu không chúc Tết Thủ tướng, lãnh đạo chính phủ.
Lãnh đạo các bộ ngành, lãnh đạo các tỉnh không về Hà Nội chúc Tết.
Nhấn mạnh tình hình tham nhũng lãng phí vẫn còn phổ biến, nghiêm trọng.
Thủ tướng yêu cầu phải kiên quyết xử lý, không loại trừ bất cứ tổ chức cá nhân nào.
Không có vùng cấm trong đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Người đứng đầu chính phủ yêu cầu các thành viên chính phủ chỉ đạo quyết liệt.
Triển khai các giải pháp phòng chống tham nhũng, tập trung vào hoàn thiện thể chế.
Không để kẽ hở cho tham nhũng, phân cấp phân quyền gắn với kiểm soát quyền lực, xóa bỏ cơ chế xin cho.
Đẩy mạnh cải cách hành chính, tăng cường công khai, minh bạch.
Chống mọi hành vi nhũng nhiễu tiêu cực.
Cùng với đó, Thủ tướng yêu cầu triệt để tiết kiệm, chống lãng phí trong toàn xã hội.
Quản lý chặt chẽ chi tiêu ngân sách mua sắm và sử dụng tài sản công, xe ô tô công.
Tiếp khách, tổ chức hội nghị, hội thảo, đi công tác trong và ngoài nước.
Rạng sáng nay ngày 29 tháng 11.
Theo giờ Việt Nam, ngay khi tới Cuba tham dự tang lễ chính thức lãnh tụ Fidel Castro.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dẫn đầu đoàn đại biểu Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Đến đặt vòng hoa viếng di hài đồng chí Fidel tại khu tưởng niệm Jose Marti.
Ở trung tâm thủ đô La Habana.
Đoàn Việt Nam là đoàn đại biểu quốc tế đầu tiên đến viếng lãnh tụ Fidel Castro.
Hòa cùng dòng người Cuba và bạn bè quốc tế đến viếng lãnh tụ Fidel.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu Việt Nam.
Đã bày tỏ nỗi đau buồn sâu sắc và lòng tiếc thương vô hạn của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Trước sự ra đi của đồng chí Fidel Castro.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Không bao giờ quên những công lao đóng góp to lớn của đồng chí Fidel.
Vào việc thiết lập, không ngừng củng cố, vun đắp, phát triển mối quan hệ đoàn kết anh em đặc biệt.
Hợp tác toàn diện và tin cậy lẫn nhau giữa Đảng, Nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam và Cuba.
Trong suốt hơn 5 thập kỷ qua.
Cũng trong rạng sáng nay theo giờ Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và đoàn đại biểu Đảng, Nhà nước ta đã đến thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Cuba.
Gặp mặt và nói chuyện thân mật với tập thể cán bộ các cơ quan đại diện.
Và đại diện cộng đồng người Việt Nam.
Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Nhật Bản, hôm nay đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Chủ tịch nhóm Liên minh nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Nhật Bản đã có các cuộc hội kiến.
Với ngài Ichiro Masui, thống đốc tỉnh Osaka và ngài Imai Otaka.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Osaka. Cùng dự có ngài Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Osaka Việt Nam.
Tại các cuộc hội kiến, đồng chí Phạm Minh Chính đánh giá cao kết quả hợp tác giữa Nhật Bản nói chung.
Và giữa tỉnh Osaka với các tỉnh Việt Nam nói riêng trong thời gian qua.
Và mong muốn Nhật Bản cũng như tỉnh Osaka tiếp tục.
Hợp tác chặt chẽ và hiệu quả hơn nữa với Việt Nam.
Đồng chí Phạm Minh Chính cảm ơn chính quyền và nhân dân tỉnh Osaka đã luôn quan tâm.
Tạo điều kiện thuận lợi cho bà con cộng đồng người Việt Nam tại tỉnh Osaka.
Các nhà lãnh đạo tại tỉnh Osaka đánh giá cao quan hệ giữa Osaka với Việt Nam trong những năm qua.
Các nhà lãnh đạo Osaka đề nghị hai bên quan tâm thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa các lĩnh vực hợp tác này.
Osaka đang chuẩn bị mọi điều kiện để đăng cai triển lãm quốc tế các thành phố lớn trên thế giới vào năm 2025.
Mong muốn nhận được sự ủng hộ của bạn.
Tế, trong đó có Việt Nam. Trong thời gian thăm và làm việc tại tỉnh Osaka, đồng chí Phạm Minh Chính và đoàn đại biểu cấp cao Ban Tổ chức Trung ương.
Còn có các cuộc làm việc với lãnh đạo Viện Châu Á Thái Bình Dương và Hội hữu nghị Nhật Việt khu vực Kansai.
Gặp mặt thân mật cán bộ, nhân viên Tổng lãnh sự và đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Osaka.
Từ ngày 30 tháng 11 đến ngày 4 tháng 12, đồng chí Phạm Minh Chính và đoàn sẽ tiếp tục thăm và làm việc tại thủ đô.

Nay tại xã Trung Tú, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội, đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố đã có buổi tiếp xúc cử tri huyện Ứng Hòa.
Để báo cáo kết quả kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 và lắng nghe những tâm tư nguyện vọng của cử tri.
Một trong những vấn đề được cử tri kiến nghị nhiều nhất lên đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội.
Trong buổi tiếp xúc cử tri hôm nay là tình trạng ô nhiễm của hai dòng sông Nhuệ và sông Đáy.
Theo các cử tri, nguồn nước phục vụ cho sản xuất nông nghiệp, nuôi trồng trên địa bàn huyện chủ yếu được lấy từ hai con sông trên.
Tuy nhiên, tình trạng ô nhiễm hai con sông này ngày càng nghiêm trọng, ảnh hưởng rất nhiều đến sản xuất cũng như sức khỏe của người dân.
Trả lời kiến nghị trên, đồng chí Hoàng Trung Hải cho biết, thành phố Hà Nội đã có phương án nạo vét sông Nhuệ, sông Đáy giai đoạn 2.
Bên cạnh đó, thành phố cũng có giải pháp hỗ trợ đầu tư hệ thống xử lý nước thải cho 10 cụm công nghiệp.
Đầu tư nhà máy xử lý nước thải ở sông Tô Lịch, thành phố cũng đã giao Sở Tài nguyên và Môi trường kiểm tra các nhà máy, cụm công nghiệp và xử phạt những nơi xả thải không đúng quy định.
Một số vấn đề khác được các cử tri kiến nghị như vấn đề nước sạch nông thôn, hiện tượng mất an ninh, cướp giật.
Xây dựng nông thôn mới cũng đã được đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội tiếp thu và cho biết sẽ giao Ủy ban Nhân dân thành phố lên phương án giải quyết.
Lúc 6 giờ 30 phút ngày 29 tháng 11, nhận được thông tin về việc tàu cá mang số hiệu TH 90244 TS gặp nạn tại khu vực biển Bạch Long Vĩ, làm một thuyền viên mất tích, tàu bị hư hỏng nặng.
Ngay sau đó, vùng cảnh sát biển 1 đã lập tức điều động tàu cảnh sát biển 8003 thuộc hải đội 101 đang làm nhiệm vụ trực tại đây, khẩn trương cơ động ra hiện trường thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn.
Đến 8 giờ 40 phút, tàu cảnh sát biển 8003 đã ra đến hiện trường và nhanh chóng tiếp cận tàu cá TH 90244 TS để làm công tác cứu nạn.
Tổ công tác của tàu cảnh sát biển 8003 đã tiến hành kiểm tra tình hình, hỗ trợ khắc phục những hư hỏng cũng như chăm sóc y tế, cấp thuốc men, nhu yếu phẩm và động viên tinh thần các thuyền viên tàu bị nạn. Hiện sức khỏe tinh thần của các thuyền viên đã dần ổn định. Qua nắm bắt tình hình được.